An toàn giao thông và an ninh trật tự trên địa bàn, bảo đảm quyền tự do kinh doanh của các doanh nghiệp vận tải, đồng thời rà soát việc điều chỉnh mức phí các dự án BOT theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ. Tổng cục Đường bộ Việt Nam sẽ sửa chữa và cho xe ô tô dưới 7 chỗ, xe máy và xe thô sơ qua cầu Việt Trì. Thông báo này được đưa ra trong cuộc họp về công tác sửa chữa khắc phục hư hỏng cầu Việt Trì tại km 52 trên quốc lộ 2 tỉnh Phú Thọ. Tại cuộc họp này, Tổng cục Đường bộ Việt Nam giao vụ kế hoạch đầu tư tham mưu cho phép chuẩn bị đầu tư sửa chữa đột xuất các hư hỏng. Trong quá trình khai thác, Cục Quản lý Đường bộ 1 tiếp tục theo dõi và đề xuất sửa chữa kịp thời, đảm bảo giao thông an toàn thông suốt.
Về tổ chức phân luồng giao thông, Tổng cục Đường bộ Việt Nam giao Cục Quản lý Đường bộ 1 lập phương án phân luồng cho phép xe ô tô từ 7 chỗ trở xuống.
Xe máy, xe thô sơ lưu thông qua cầu Việt Trì và chuẩn bị sẵn nhân lực, trang thiết bị và các điều kiện cần thiết phục vụ công tác phân luồng giao thông.
Thời gian phân luồng dự kiến ngay sau khi sửa chữa xong ngày 20 tháng 8 năm 2016.
Đại diện Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cho biết để phục vụ người dân đi lại dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 năm nay.
Ngành đường sắt sẽ lập thêm nhiều tàu địa phương trên các tuyến.
Cụ thể, công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội sẽ lập thêm tàu đi Lào Cai, Vinh, Đồng Hới.
Trong đó tuyến Hà Nội Lào Cai lập thêm tàu SB7 xuất phát tại Hà Nội ngày 1 tháng 9 và tàu SB8 xuất phát tại Lào Cai ngày 4 tháng 9.
Tuyến Hà Nội Vinh lập thêm tàu NA 3 xuất phát tại Hà Nội ngày 1 tháng 9 và tàu NA 4 xuất phát tại Vinh ngày 4 tháng 9.
Tuyến Hà Nội Đồng Hới lập thêm tàu QB1 xuất phát Hà Nội ngày 1 tháng 9 và tàu QB2 xuất phát Đồng Hới ngày 4 tháng 9.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn sẽ lập thêm tàu từ Sài Gòn đi Phan Thiết, Nha Trang, Quy Nhơn và ngược lại.
Đồng thời để thu hút khách đi tàu, Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Sài Gòn còn triển khai nhiều chương trình ưu đãi giảm giá cho hành khách đi tàu.
ba mươi năm là số vụ tàn hại giao thông xảy ra trên toàn quốc trong ngày mười bảy tháng tám làm hai mươi bốn người tử vong và hai mươi tám người bị thương